Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh phức tạp, gần một năm nay, học sinh trên nhiều tỉnh thành trên cả nước đã phải nghỉ học ở nhà.
Việc này không chỉ gây ảnh hưởng đến các em học sinh, làm xáo trộn trong trường học mà còn tác động lớn đến giáo viên.
Đặc biệt là giáo viên mầm non tiểu học làm việc theo chế độ hợp đồng.
Và để duy trì cuộc sống, hạn chế những khó khăn về kinh tế, rất nhiều giáo viên đã phải xoay đủ nghề để kiếm sống.
Là giáo viên một trường mầm non tư thục tại Hà Nội, chị Hường phải nghỉ việc suốt mùa dịch.
Nuôi ba con nhỏ, kinh tế của chị càng hạn hẹp, 8 tháng nay chị không có lương.
Chị phải nhập thêm rau củ quả từ quê bán online tại nhà, chờ ngày mở lại thị trường.
Như hai đợt vừa rồi là mất 2 tháng, hai lần đóng tiền nhà là mỗi lần đóng là phải gọi điện về.
Nhờ ông bà ở nhà giúp cho một ít, với cả hai vợ chồng đây cũng xoay sở một ít để cố gắng vượt qua những cái khoảng thời gian này.
Cũng giống như.
Chị Hường, cô giáo Lê Thị Liên, giáo viên trường mầm non tư thục Việt Hàn.
Gặp nhiều khó khăn khi không có nguồn thu nhập, cuộc sống của gia đình chưa bao giờ bấp bênh như bây giờ.
Em theo nghề cũng được 5 năm rồi. Do ảnh hưởng của Covid đâm ra là ảnh hưởng rất tất cả những ngành nghề.
Nhưng mà nghề mầm non của chúng em là ảnh hưởng nặng nhất.
Giáo viên mầm non bây giờ nhiều lắm, nhiều bạn chuyển nghề lắm ạ. Thì em cũng đã có ý định là chuyển nghề đi làm công nhân rồi.
Em thấy năm nay là khó khăn nhất.
Với vợ chồng em luôn. Em bắt buộc phải đi làm để nuôi các con vì các bạn ấy còn rất là nhỏ.
Đâm ra là tình hình mà em không đi làm được thì các bạn ý không có đồ ăn.
2 năm liên tiếp bị tác động bởi dịch Covid-19, các trường mầm non tư thục đã nhiều lần phải tạm dừng hoạt động.
Chủ các trường không có nguồn thu nhưng vẫn phải cố gắng trả tiền thuê mặt bằng, còn giáo viên thì thất nghiệp.
Theo thống kê sơ bộ, có tới
95% giáo viên mầm non tư thục không có nguồn thu trong nhiều tháng. Trong khi tiếp tục chờ đợi những chính sách cụ thể, thì hiện các giáo viên vẫn đang thích ứng để duy trì cuộc sống.
Thưa quý vị, như vậy dịch chồng dịch, giáo viên phải tìm đủ mọi cách để cuộc sống ổn định hơn.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị theo dõi cuộc trao đổi của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân với giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Thuyết, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Vâng, đầu tiên xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Thuyết đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, dịch Covid-19 đã ảnh hưởng như thế nào đến nền giáo dục của nước ta khi mà dịch bệnh vẫn còn những cái diễn biến rất là phức tạp?
Trước hết nói về ảnh hưởng của dịch Covid ấy, thì chúng ta thấy là toàn ngành đã phải chuyển sang dạy học trực tuyến.
Có thể nói là việc dạy và học trực tuyến.
Nó tạo ra rất là nhiều cái khó khăn cho cả giáo viên, cho cả phụ huynh học sinh lẫn cho học sinh.
Thì trước hết tôi nói về học sinh ấy, cái điều quan trọng là học sinh mầm non không lên trường được thì các cháu không theo được cái chương trình của mầm non.
Và do đó sẽ gặp rất là nhiều cái khó khăn trong phát triển ngôn ngữ, phát triển trí tuệ và nhập học ở cái cấp tiểu học.
Vâng, như giáo sư đã chia sẻ thì.
Học trực tuyến đang là cái giải pháp để hạn chế tiếp xúc trong thời điểm dịch bệnh hiện nay.
Vậy nó gây ra những áp lực tâm lý.
Trước hết là thầy cô mà dạy mầm non là thất nghiệp.
Chủ cơ sở mầm non là cũng phải đóng cửa trường luôn.
Thế thì họ gần như là không có cái gì để sinh sống.
Phải chuyển nghề.
Giáo viên ở các cái cấp học khác thì phải chuyển hẳn sang một hình thức dạy học khác.
Không phải dễ đối với giáo viên.
Phải soạn bài lại, phải chuẩn bị các cái slide để trình chiếu.
Rồi còn cả những kỹ thuật trình chiếu, kỹ thuật đánh giá nữa.
Là phải học rất là nhiều.
Các thầy cô còn trẻ thì tiếp cận công nghệ thông tin nó có thể thuận lợi hơn.
Nhưng các thầy cô hơi luống tuổi một chút là rất mất thời gian vào chuyện này.
Thì có thể nói là cái nghề của nhà giáo ấy, nó vốn là đã là vất vả rồi.
Đã mất thời gian rồi.
Nhưng mà dạy học.
Trực tuyến như thế này thì còn mất thời gian hơn.
Và cũng chưa có những cái khoản nào bù lại.
Những cái mất mát, những cái khó khăn của giáo viên mình.
Khi mà dịch bệnh đi qua, chúng ta ở trong trạng thái bình thường mới.
Nhiều thầy cô đã phải chuyển hướng sang kinh doanh những lĩnh vực khác để trang trải cuộc sống.
Việc thiếu giáo viên mầm non thì dễ gây ảnh hưởng như thế nào đến nền giáo dục của Việt Nam ạ?
Vâng, tôi nghĩ là các cụ mình thì cũng có câu rồi.
Tức là.
Thì đầu gối phải bò.
Chẳng ai yêu nghề mà lại muốn chuyển sang một cái nghề khác đâu.
Nhưng mà bất đắc dĩ thì thầy cô phải chuyển nghề.
Tôi lấy ví dụ các thầy cô ở mầm non thì chắc chắn là 100% phải chuyển nghề.
Nếu không thì không thể tồn tại được.
Ngoài ra thì khi mà xảy ra dịch bệnh thì cái cuộc sống của thầy cô nó cũng chịu ảnh hưởng của cuộc sống của những người thân.
Có những người thân là không còn công ăn việc làm nữa.
Thế cho nên là thầy cô cũng phải trang trải đấy.
Có phải làm thêm những công việc này, công việc khác.
Vì dạy mầm non nó vất vả lắm.
Có nhiều rủi ro lắm.
Cho nên người ta cũng ngại đấy.
Thì đến lúc mà người ta.
Mình trở lại bình thường thì có thể nói là khó tập hợp đủ.
Thứ hai nữa là các chủ cơ sở nhỏ.
Nhưng mà để mà tránh cái giai đoạn lao đao ấy.
Tôi nghĩ là Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng phải tính toán trước.
Để khi mà chúng ta quay trở lại trạng thái bình thường.
Thì làm thế nào có được.
Thầy cô có được cái trường mầm non.
Đáp ứng được cái yêu cầu học tập của.
Vâng, ông có đề xuất gì về các giải pháp gỡ điểm nghẽn?
Bất ổn tâm lý cho giáo viên cũng như là nền.
Giáo dục của Việt Nam.
Nghĩ là trước hết là phải có một cái chiến lược vaccine.
Được hoàn thiện.
Được tăng cường.
Cụ thể là thế này.
chúng ta bây giờ mới tiêm bệnh
Mới tiêm vaccine cho người từ 12 tuổi trở lên thôi.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng sắp tới là chúng ta bắt đầu tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi trở lên.
Và nếu mà 5 tuổi được tiêm vaccine thì các cháu có thể đến trường được.
Và cái mầm non 5 tuổi là nó rất quan trọng.
Bởi vì nó là cái bước để chuẩn bị cho các cháu vào học phổ thông.
Thì trước hết là mình phải lo về chuyện vaccine.
Thứ hai nữa là hiện nay thì khi mà vaccine đã phủ tương đối rộng rồi.
Thì mình bắt đầu phải thực hiện dạy học trực tiếp thôi.
Thì cũng không thể trực tuyến mãi như thế này được.
Nhất là một số cái cấp học là phải dạy học trực tuyến.
Nhưng mà khi đi học dạy trực tiếp như vậy.
Thì chắc chắn là phải tách lớp.
Ở mầm non thì các cháu mà được tiêm chủng thì học như thế nào?
Rồi thì ở tiểu học học như thế nào.
Cái điểm thứ ba nữa là chúng tôi cũng đề nghị là nhà nước quan tâm.
có chế độ hỗ trợ thất nghiệp đối với các thầy cô dạy mầm non
Hỗ trợ thất nghiệp đối với các thầy cô dạy mầm non.
Và có những chế độ hỗ trợ thích hợp để bù lại.
Cái công sức của thầy cô ở các cấp học khác.
Mà đã phải chuyển sang dạy học trực tuyến.
Và chúng ta cũng phải coi những cái người mà người ta mở trường.
Người ta là những doanh nghiệp.
Gặp khó khăn của đại dịch Covid.
Thì cũng phải căn cứ vào trường hợp cụ thể.
Để mà mình có sự hỗ trợ của nhà nước.
Nếu không cho được thì cũng phải cho vay.
người ta vượt qua giai đoạn khó khăn này
Khó khăn này. Vâng, cảm ơn giáo sư với những chia sẻ vừa rồi.
Cửa đón học sinh trở lại trường.
Là ước mong lớn nhất của người giáo viên trong lúc này.
Nhưng trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như bây giờ.
Thì đây là việc vô cùng khó.
Cơ quan các cấp cần có những giải pháp thiết yếu.
Giúp các giáo viên và trường tư thục tháo gỡ khó khăn trong kinh tế.
Nhưng vẫn đảm bảo tốt thành quả chống dịch.
Bởi chúng ta phải thích ứng an toàn, linh hoạt.
kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín